Tra công an tỉnh Đắk Lắk đang hoàn tất hồ sơ để chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp truy tố đối với Phùng Văn Nguyên về tội giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là anh Phùng Văn Quang, 24 tuổi, là con trai của Nguyên.
Theo kết quả điều tra ban đầu, vào khuya ngày 4 tháng 2, Nguyên đi đám ma của một người quen trong xã về và ngồi ăn cơm uống rượu một mình.
Thời điểm này Quang cũng vừa đi chơi về đến nhà thì hai bố con đã xảy ra mâu thuẫn.
Vì bực tức nên Nguyên đã vào nhà lấy một cây kéo dài 18 cm đâm vào bụng của Quang.
Mọi người trong nhà chạy đến can ngăn và đưa Quang đến bệnh viện cấp cứu kịp thời nên không ảnh hưởng đến tính mạng.
Tuy nhiên, Quang bị thủng ruột non, thủng đại tràng với tỷ lệ thương tật 70.
Vào ngày 8 tháng 7, Tòa án Nhân dân huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Đối với 10 bị cáo cùng chú tại huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang về tội chống người thi hành công vụ.
Cáo trạng vào khoảng 19 h ngày 12 tháng 12 năm 2021, nhận được tin báo từ quần chúng nhân dân tại khu vực ấp Phú Thượng 2, xã Kiến An, huyện Chợ Mới.
Có nhiều đối tượng đang lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Công an xã Kiến An đã triển khai lực lượng vây bắt.
Khi đến hiện trường, các đối tượng bỏ chạy.
Lực lượng công an đã kịp thời bắt giữ được đối tượng Nguyễn Văn Nhơn, chú tại huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang và thu giữ nhiều tăng vật liên quan đến việc đánh bạc.
Thấy Nhân bị bắt, một số đối tượng ở gần đó chạy lại giằng co xô đẩy và có những lời lẽ thô tục.
Hành hung lực lượng đang làm nhiệm vụ để cho Nhân chạy thoát thân.
Ngay sau đó, lực lượng công an huyện đến hiện trường giải tán đám đông, đồng thời mời các đối tượng liên quan về cơ quan để làm việc.
Dự kiến sau 2 ngày nghị án, hội đồng xét xử sẽ tuyên án vào ngày 11 tháng 7 năm 2020.
Tiến hành kiểm tra trên nhà nghỉ Tiên Lộc.
địa bàn ấp bốn xã kiến an huyện chợ mới tỉnh an
Đạo Thạnh, thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang.
Công an thành phố Mỹ Tho đã phát hiện nhiều thanh niên sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua kiểm tra phát hiện 14 thanh niên nam nữ thuê ba phòng trọ có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Lực lượng làm nhiệm vụ tiến hành kiểm tra nhanh.
Kết quả 14 khách thuê phòng và một người quản lý dương tính với chất ma túy.
Lực lượng công an đã lập hồ sơ xử lý vi phạm hành chính 15 trường hợp trên.
Về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Đồng thời củng cố hồ sơ, xử lý chủ cơ sở kinh doanh.
Về hành vi hoạt động kinh doanh để xảy ra tình trạng sử dụng trái phép chất ma túy.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ trộm cắp 16 tấn sắt trong công trình cao tốc Bắc Nam ở tỉnh Ninh Thuận.
Lực lượng công an đã bắt giữ đối tượng Nguyễn Việt Dũng và ba đồng phạm là Trần Văn Dũng.
Cùng chú tại huyện Cam Lâm, tỉnh Khánh Hòa.
Nguyễn Thị Bé Phương và Nguyễn Văn Tuấn.
Cùng chú tại huyện Bắc Bình, tỉnh Bình Thuận.
Để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Tại dự án đường cao tốc Bắc Nam đoạn qua địa bàn tỉnh Ninh Thuận.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận do cùng làm thuê.
Cho công trình cao tốc Bắc Nam tại xã Phước Hữu, huyện Ninh Thuận, tỉnh Bình Thuận.
Nên nắm được hoạt động của đơn vị thi công.
Vào tối ngày 26 tháng 6 năm 2000.
Lợi dụng sơ hở, các đối tượng đã móc nối với nhau.
Đưa trộm hơn 16 tấn sắt của công trình.
đưa đi bán đưa đi bán
Và chiếm đoạt số tiền hơn 120 triệu đồng.
Mở rộng điều tra vụ án, bốn đối tượng còn khai nhận.
Đã cùng nhau thực hiện một số vụ trộm khác.
Tại các công trình cao tốc trên địa bàn tỉnh Ninh Thuận.
Thưa quý vị, thời gian qua tin vào những lời mời chào quảng cáo.
Từ các trang mạng xã hội.
Hứa hẹn về một công việc ổn định, lương cao.
Nhiều người đã sập bẫy để rồi bị.
Bán sang Trung Quốc.
Tại đây thì họ đã bị đưa vào những tòa nhà.
Biệt lập nằm giữa rừng sâu hay sát biển.
Hàng ngày bị canh gác nghiêm ngặt.
Và hầu hết các nạn nhân đã phải trải qua.
Cuộc sống tủi nhục, bị dọa nạt.
Đánh đập, bị nhốt và bị bỏ đói.
Và nếu như muốn trở lại Việt Nam.
Thì gia đình nạn nhân phải bỏ tiền chuộc.
Từ 60 đến 200 triệu đồng.
Và hiện nay công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đang phối hợp với các cục nghiệp vụ Bộ Công an.
Xác minh và điều tra làm rõ.
Những trường hợp nạn nhân bị lừa sang.
Campuchia tại tỉnh Thừa Thiên Huế.
Chỉ cần nhập từ khóa.
Việc làm Campuchia trên mạng xã hội Facebook.
Thì chỉ trong tích tắc.
Rất nhiều hội nhóm hiện ra.
Với những lời mời chào như.
Thu nhập ổn định hơn 20 triệu đồng một tháng.
Không tốn chi phí, không yêu cầu kinh nghiệm.
Cùng với nhiều cam kết hấp dẫn khác.
Công việc nhẹ, lương cao.
Tin vào điều này.
Không cần xác minh.
Nhiều thanh niên đã trốn gia đình.
Liên lạc với các tổ chức cá nhân.
Trên mạng xã hội.
Để rồi bị bọn lừa đảo sử dụng nhiều cách.
Đưa họ vượt biên sang Campuchia.
Bằng cả đường chính ngạch.
Hoặc nhập cảnh trái phép.
Thậm chí, nhiều kẻ lừa đảo.
Còn sẵn sàng ứng tiền công trước.
Để rụ rỗ người lao động.
Và người đàn ông.
Trú tại thành phố Huế là một nạn nhân.
Của bẫy lừa đảo này.
Sau hơn một tháng bị giam lỏng tại nước này.
Không chịu nổi cuộc sống ở đây.
Anh đã phải cầu cứu gia đình.
Bỏ số tiền hơn 60 triệu đồng.
Để chuộc anh về Việt Nam.
Nó bảo Tuyển là chăm sóc khách hàng.
Tưởng telesale.
Tuyển nhân viên sale.
Mức lương nó tầm 1.000 đô.
Thế là em vào đăng ký em đi.
Giống như mà chống đối với là.
Làm không làm vừa ý nó.
Thì nó đánh.
Rồi nó bán đi.
Công ty khác với giá cao hơn.
Để lấy lời.
Về Việt Nam thì chắc là.
Một là bỏ trốn.
Còn không thì phải.
Gửi tiền của người nhà.
Để mà chuộc mình về thôi.
Theo lời kể của chị Thi.
Gia đình một nạn nhân.
Tại thành phố Huế cho biết.
Tin lời quảng cáo trên Facebook.
Em trai chị đã bị lừa.
Đưa sang Campuchia theo đường biển.
Lên Hà Tiên, Kiên Giang.
Rồi sang Campuchia.
Và bị nhốt trong tòa nhà biệt lập.
Ngoài em trai chị.
Còn có rất nhiều nạn nhân khác.
Là người Việt Nam.
Mỗi ngày, các nạn nhân.
Phải làm việc liên tục.
Từ 15 đến 16 tiếng một ngày.
Bị quản lý công ty đánh đập.
Sau hơn một tháng.
Em trai chị Thi.
Không chịu được nữa.
Thì công ty yêu cầu.
Phải trả hơn 90 triệu đồng.
Gọi là tiền chi phí.
Và bồi thường hợp đồng lao động.
Nạn nhân phải liên lạc.
Về gia đình.
Chuyển tiền sang Campuchia.
Chuộc đưa người.
Về Việt Nam.
Qua bên nữa thì.
Hắn bắt làm game.
Làm ngồi máy tính thôi.
Nhưng mà phải lừa.
Khách vô chơi.
Phải là lừa khách.
Tạo tài khoản.
Để mà vô chơi.
Ví dụ giống như một ngày.
Như là.
Hăng bác lưa.
Hai ba người khách.
Tầm một tiền đó.
Mình phải lừa được chừng nợ.
Còn nếu như mà.
Không lừa được.
Hắn nhốt lại.
Theo thông tin.
Từ phòng cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đơn vị đã tiếp nhận.
Hơn 10 đơn trình báo.
Của người dân.
Liên quan đến việc.
Con em của mình.
Làm việc trái phép.
Chỉ đạo các đơn vị.
Các địa phương.
Làm tốt công tác tuyên truyền.
Để ngăn ngừa.
Các đối tượng này.
Không tiếp tục hoạt động.
Sử dụng các biện pháp.
Các cái đối tượng.
Đưa người Việt Nam.
Và phối hợp.
Các cơ quan chức năng.
Của các nước sở tại.
Đưa những người.
Nạn nhân này.
Trở về với Việt Nam.
Trong thời gian tới.
Tìm kiếm việc làm ổn định.
Để mưu sinh.
Là ước muốn chính đáng.
Của người lao động.
Mỗi người dân.
Cần phải cảnh giác.
Tìm hiểu kỹ.
Các thông tin.
Về nơi thuê lao động.
Các đơn vị.
Có chức năng tư vấn.
Môi giới xuất khẩu lao động.
Đã được nhà nước cấp phép.
Để được hướng dẫn cụ thể.
Tránh sập bẫy lừa đảo.
Để rồi tiền mất.